Thưa quý vị, sáng nay ngày 29 tháng 12 tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì hội nghị trực tuyến với công an các địa phương về việc xây dựng nhà ở công vụ.
Gồm nhà ở, doanh trại cho công an xã, thị trấn trên toàn quốc.
Tham dự hội nghị có Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo công an các đơn vị địa phương tại các điểm cầu.
Báo cáo tại hội nghị nêu rõ, sau hơn 3 năm triển khai thực hiện.
Công an các đơn vị địa phương đã chủ động xây dựng công an xã thị trấn vững mạnh toàn diện về tổ chức.
Biên chế cơ sở vật chất, trụ sở làm việc, nhà ở doanh trại, đáp ứng yêu cầu đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Tiếp đó, công an các đơn vị địa phương báo cáo tình hình kết quả xây dựng nhà ở doanh trại cho công an xã, thị trấn.
Và phương hướng giải quyết rứt điểm những khó khăn vướng mắc trong việc đầu tư xây dựng nhà ở doanh trại của công an xã thị trấn.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến nêu rõ, trong quá trình triển khai thực hiện.
Một số địa phương đã thực hiện tốt công tác xây dựng nhà ở doanh trại cho công an xã, thị trấn.
Tuy nhiên, vẫn còn một số địa phương trong quá trình triển khai thực hiện còn chưa thực sự quyết liệt.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị công an các đơn vị địa phương từ giờ đến năm 2025 phải có lộ trình, kế hoạch cụ thể.
Để hoàn thành mục tiêu đề ra là tách bạch xây dựng trụ sở làm việc và nhà ở doanh trại.
Để cán bộ chiến sĩ có nơi ăn ở sau khi làm việc.
Kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương, ghi nhận những cố gắng bước đầu.
Mà công an các đơn vị địa phương đã đạt được trong thời gian qua.
Chỉ đạo nhiệm vụ trong thời gian tiếp theo, Bộ trưởng yêu cầu quyết liệt thực hiện với mục tiêu.
Đến hết năm 2023, 100% công an xã thị trấn hoàn thành việc xây dựng nhà ở, doanh trại cho cán bộ chiến sĩ.
Bộ sẽ có nghị quyết về việc này, đề nghị công an các địa phương có chương trình hành động cụ thể.
Nêu mục tiêu của từng tháng.
Đồng chí Bộ trưởng cũng yêu cầu công an các đơn vị.
Địa phương khẩn trương hoàn thiện, trình Ủy ban nhân dân các cấp phê duyệt đề án tổng thể.
Đảm bảo cơ sở vật chất xây dựng trụ sở đối với công an xã thị trấn.
Ngoài ra, đồng chí Bộ trưởng cũng khẳng định Bộ sẽ quan tâm đầu tư cả về cơ sở vật chất.
Công cụ hỗ trợ, phương tiện, trang bị để đảm bảo cho lực lượng công an xã, thị trấn hoạt động an toàn, hiệu lực, hiệu quả.